Điều tra xử lý của cơ quan chức năng liên quan tới vụ việc xảy ra tại cửa khẩu Bắc Phong Sinh vào ngày 17 tháng 12 năm 2000.
Trước đó, ngày 24 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can về tội buôn lậu, ra lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 10 bị can.
Đây là đường dây buôn lậu hoạt động có tổ chức, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới, cửa khẩu Bắc Phong Sinh thuộc huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Do đối tượng Đào Văn Chấp, trú tại phường Ca Long, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cầm đầu.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Văn Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cư Ram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra xử lý về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Lực lượng chức năng cũng đang tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Văn Trung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Crong Bông đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân huyện tạm đình chỉ công tác ông Trung để phục vụ điều tra.
Do đó, Ủy ban nhân dân huyện đã công bố quyết định tạm đình chỉ công tác ông Trung với thời hạn 90 ngày để phục vụ điều tra liên quan đến sai phạm trong việc xử lý gỗ lậu.
Bị ông Trần Thế Tôn, cán bộ của xã Cư Đram tố cáo.
Trước đó, tháng 2 năm 2019, ông Tôn tố cáo ông Trung và một số cán bộ khác nhiều lần tổ chức lực lượng bắt gỗ lậu rồi về tự ý tẩu tán tang vật, bán và biếu cho cán bộ xã trái quy định.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng ở Đắk Lắk mở rộng điều tra xử lý.
Những người liên quan theo quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 26 tháng 12, tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh, tổ công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tiến hành kiểm tra tàu BN 0629 đang hành trình có dấu hiệu vi phạm.
Phát hiện khoảng 850 tấn than cám không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tàu BN 629 gồm 3 thuyền viên do ông Phạm Như Long, huyện Lương Tài, Bắc Ninh làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu đang vận chuyển khoảng 850 tấn than cám.
Thuyền trưởng Long và những người có mặt trên tàu đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến số than đang vận chuyển trên tàu.
Theo báo cáo, số than trên tàu BN 0629 thu mua trôi nổi, không có giấy tờ từ các phương tiện không rõ số hiệu tại khu vực trên.
Khi đang trên đường vận chuyển về Hải Phòng để tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện kiểm tra.
Một lô rượu lậu trị giá khoảng 1 tỷ 700 triệu đồng vừa bị công an thành phố Đông Hà phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ vào tối qua.
Công an thành phố Đông Hà phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra phương tiện do Võ Văn Thắng, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trong thùng rơ móc có vận chuyển một số hàng hóa nhập lậu là 1.512 chai rượu các loại do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số rượu được ước tính có giá trị lên đến 1 tỷ 700 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Võ Văn Thắng khai nhận đã nhận trở số rượu này cho một người phụ nữ tên Nhàn tại xã Hải Thái, huyện Gio Linh đi thành phố Hồ Chí Minh để giao cho khách hàng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra.
Qua tin báo của người dân, Công an thành phố Trà Vinh phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh đã tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Tải đang lưu thông trên đường Nguyễn Du thuộc khóm 5 phường 8 thành phố Trà Vinh, phát hiện gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Cụ thể, lực lượng chức năng phát hiện bên trong xe có chứa 1.490 bao thuốc lá ngoại hiệu Hero, Scott và Z được bỏ vào 5 thùng giấy.
Người điều khiển phương tiện là Phan Tiến Nhân, chú huyện Cầu Ngang.
Bước đầu Nhân khai nhận lái xe thuê cho Nguyễn Thị Thúy cùng chú huyện Cầu Ngang.
Còn số thuốc lá nêu trên là do Thúy nhận vận chuyển thuê từ tỉnh Vĩnh Long.
Về thị trấn Cầu Ngang để giao cho khách.
Không có giấy phép khai thác khoáng sản nhưng hai người dân tại xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Vẫn ngang nhiên khai thác cát tại lòng suối Đà Cho Mò thuộc địa bàn xã Phi Tô.
Hai đối tượng đã bị Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng xử phạt tổng cộng 50 triệu đồng.
Tháng 8 năm 2020, Lê Sĩ Hưng chú xã Mê Linh và Nguyễn Hữu Hoàng chú xã Phi Tô.
Sử dụng máy móc chuyên dụng để khai thác cát trái phép tại khu vực lòng suối Đa Cho Mò.
Thuộc địa bàn xã Phi Tô, huyện Lâm Hà, Lâm Đồng.
Khi cơ quan chức năng kiểm tra, tại hiện trường anh Hưng có 9 mét khối.
Và anh Hoàng có 7 mét khối cát khai thác trái phép nên tạm giữ toàn bộ tăng vật.
Với hành vi trên, Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa ban hành quyết định xử phạt hành chính.
Mỗi người 25 triệu đồng do vi phạm hành chính trong lĩnh vực tài nguyên nước và khoáng sản.
Đồng thời tịch thu hai máy múc, hai máy nổ và một số cát các đối tượng đã khai thác.
Vâng, một thông tin đáng chú ý khác, từ 15 giờ chiều nay ngày 26 tháng 12.
Giá xăng E5 RON 92 trong nước tăng 389 đồng một lít lên 15.518 đồng một lít.
Trong khi đó, xăng RON 95 tăng thêm 472 đồng một lít.
Theo đó, mức giá bán lẻ tối đa.
Với xăng E5 RON 92 là 15.518 đồng một lít.
Và xăng RON 95 là 16.479 đồng một lít.
Như vậy, xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 trong nước có lần tăng giá thứ ba liên tiếp.
Giá xăng hiện tại ở mức cao nhất trong vòng 9 tháng qua kể từ ngày 29 tháng 3.
Giá các mặt hàng dầu cũng được điều chỉnh tăng mạnh.
Giá dầu diesel tăng 484 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 411 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 330 đồng một kg.
Sau khi điều chỉnh, giá bán đối với mặt hàng dầu diesel là 12.376 đồng một lít.
Dầu hỏa là 11.188 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 12.272 đồng một kg.